Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã kết thúc tốt đẹp chuyến thăm Hoa Kỳ và lên đường về nước vào ngày 31.
Từ ngày 28 tới ngày 30 tháng 10, trong khuôn khổ chuyến thăm Hoa Kỳ theo lời mời của Ngoại trưởng John Kerry.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã tới thăm các thành phố Boston và San Francisco.
Đồng chí Đinh Thế Huynh cũng đã có cuộc gặp thân mật với các đại diện cựu binh Hoa Kỳ đã từng tham gia chiến tranh Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân ta, đồng chí Đinh Thế Huynh bày tỏ đánh giá cao sự đóng góp của các cựu binh.
Trong quá trình bình thường hóa và phát triển quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ, kêu gọi các cựu binh Hoa Kỳ tiếp tục đóng góp tích cực cho quan hệ hữu nghị.
Hợp tác theo tinh thần gác lại quá khứ, vượt qua khác biệt, phát huy tương đồng hướng tới tương lai giữa hai nước.
Trong thời gian ở San Francisco, đồng chí Đinh Thế Huynh đã đến thăm Tổng lãnh sự quán, thông báo cho các cán bộ, nhân viên Tổng lãnh sự quán về tình hình đất nước.
Về một số nội dung cơ bản của Hội nghị Ban Chấp hành Trung ương lần thứ tư khóa 12 và kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Ngày 31 tháng 10, đồng chí Đinh Thế Huynh và đoàn công tác đã kết thúc tốt đẹp chuyến thăm Hoa Kỳ và lên đường về nước.